Những năm gần đây, khi kinh tế rừng đã phát triển hơn thì số vụ cháy rừng vào mùa khô cũng đã giảm xuống thấp.
Trong 5 năm qua, trên lâm phần U Minh Hạ, tỉnh Cà Mau chưa xảy ra vụ cháy lớn nào.
Để có được kết quả là nhờ sự chủ động trong công tác phòng chống cháy rừng của cộng đồng và của người dân địa phương.
Trên lâm phần rừng U Minh Hạ hiện nay có 3 loại cây trồng chính là keo lai, tràm úc, tràm cừ.
Theo thống kê hiện nay, cây keo mỗi năm mang về lợi nhuận cho người dân khoảng 22 triệu đồng trên một hectare.
Tràm Úc khoảng 32 ba mươi ba triệu đồng trên một hectare, còn cây tràm cừ cũng khoảng 17 triệu đồng một hectare.
Sau cái thời điểm mà thực hiện cái trồng quảng canh là không còn hiệu quả nữa thì.
Sở Nông nghiệp tham mưu cho Ủy ban tỉnh là đề xuất đưa ra những giải pháp kỹ thuật như trồng thâm canh.
Như bây giờ chúng ta thấy đó, tức là chuyển từ cây tràm bản địa qua trồng cây keo lai một phần.
và một phần cây tràm bán đĩa
Cây tràm bản địa chúng ta chuyển thành trồng thâm canh, trồng thâm canh bằng cách là lên liếp.
Như cái hiệu quả như bây giờ như chúng ta thấy, tức là cái rừng nó, cái chất lượng và cái sản lượng nó tăng lên gấp 3 lần.
Ngoài phần diện tích 30% sản xuất kết hợp thì người dân cũng đã chuyển sang kê liếp trồng rừng.
Việc kê liếp bờ bao khuôn hộ không chỉ giảm được nguy cơ cháy.
Mà khi có cháy cũng dễ dàng vận chuyển phương tiện máy móc và có nước phục vụ công tác chữa cháy tại chỗ.
Như vậy, khi kinh tế rừng phát triển, người dân chủ động hơn trong việc phòng cháy chữa cháy rừng để bảo vệ tài sản của chính họ.
Đảo qua vừa là phát triển cái sản xuất của lĩnh vực lâm nghiệp, vừa là phát trồng rừng vừa phát triển.
Nhưng là cái mục đích của sở cùng với huyện và lãnh đạo của tỉnh muốn đó là người dân ở trong Long Phần là phải phát triển hơn.
Thì hàng năm giảm nghèo chỉ có 1,5% thôi.
Nhưng mà gần đây U Minh đó là trên cơ sở phát triển chung.
Trong đó có phát triển rừng của Minh, của hộ, của sống ở trong Lâm Phần đó.
Thì xóa được là 4% tỷ lệ hộ nghèo trên hàng năm.
Nếu như trước đây người dân nhận khoán đất rừng thì họ tìm mọi cách phá rừng để mở rộng diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Nhưng hiện nay họ lại chủ động trồng rừng trên diện tích đất được giao khoán.
Sự thay đổi này của người dân trên lâm phần rừng U Minh Hạ do kinh tế rừng gần đây dẫn đầu trong cơ cấu kinh tế.
Có thể nói diện tích có rừng của tỉnh Cà Mau không chỉ dừng lại.
Ở con số 95 hectare như hiện nay, bởi Cà Mau vẫn còn hơn 65 hectare đất lâm phần chưa có rừng.
Đây là cơ sở để địa phương này có thể chuyển dịch cây trồng trong thời gian tới.